Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay khắp ba miền đất nước đều có cảnh báo mưa rông.
Trong đó ở các tỉnh thành phía Nam thì mưa lớn vẫn xảy ra trên diện rộng.
Còn tại miền Bắc thì mưa chủ yếu trong đêm với lượng nhỏ.
Dự báo là sẽ chỉ kéo dài đến khoảng 8 giờ sáng, sau đó nắng nóng sẽ quay trở lại.
Dạ vâng, đã bước sang tháng 9 và thời tiết miền Bắc chuyển thu rõ rệt.
Nền nhiệt cũng đã giảm so với những ngày hè đổ lửa.
Thay vì giam mình trong bốn bức tường với điều hòa mở cả ngày.
Thì giờ đây quý vị có thể mở rộng cánh cửa đón gió trời.
Cả ngày học tập và làm việc online thì quý vị đừng quên thỉnh thoảng bước ra vườn.
Hoặc là ra ban công để thay đổi không khí và tập một vài động tác thể dục nhẹ nhàng.
Vâng ạ, cứ khoảng 30 45 phút một lần và mỗi lần chỉ cần 5 10 phút như vậy thôi.
Thì chắc chắn là cơ thể của chúng ta sẽ khỏe khoắn và dễ chịu hơn rất nhiều.
So với việc là cả ngày chỉ ngồi một chỗ và dán mắt vào màn hình máy tính phải không ạ?